Nhằm giúp các hộ nghèo nơi chưa có hệ thống nước sinh hoạt nông thôn có thêm phương tiện dự trữ nước sạch để sinh hoạt.
Dự án thích ứng biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long, tỉnh Trà Vinh triển khai kế hoạch cấp 2.000 bồn chứa nước cho các hộ ở 30 xã thuộc mục tiêu trong vùng dự án.
Qua đấu thầu, đợt đầu dự án thích ứng biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long tỉnh Trà Vinh đã nghiệm thu được 990 bồn chứa nước có dung tích 1.000 lít.
Với tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng. Tất cả bồn chứa nước được phân bổ cho 30 xã mục tiêu dự án, mỗi xã 33 cái.
Để Ủy ban nhân dân xã xét cấp cho các đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo nơi chưa có hệ thống nước sinh hoạt nông thôn, có nhu cầu dự trữ nước sạch phục vụ sinh hoạt hàng ngày của người dân.